Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, từ đầu năm 2024 đến nay,

Xiển, đại lộ Thăng Long. Dù được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng làm trạm bơm, khơi thông hệ thống thoát nước, nhưng các quận nội thành của Hà Nội, đặc biệt là khu vực phía Tây, vẫn trong tình trạng cứ mùa mưa là ngập. Theo công ty thoát nước Hà Nội, tối 12 tháng 5, trên địa bàn thành phố Hà Nội có mưa rào diện rộng với lượng mưa trung bình từ 70 đến 100 mm trên giờ. Đặc biệt tại một số quận huyện có lượng mưa lớn như Hai Bà Trưng 127 mm, Hà Đông 132 mm, Thanh Trì 120 mm. Từ thời điểm 19 giờ đến 22 giờ cùng ngày, công ty thoát nước Hà Nội ghi nhận gần 20 điểm úng ngập trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm mưa, công ty đã mở cửa các hồ điều hòa Thiền Quang, Bảy Mẫu, Đống Đa và vận hành hợp lý các trạm bơm đầu mối Yên Sở, Đồng Bông 1, Đồng Bông 2, Cổ Nhuế.
Đồng thời ứng trực thoát nước, vớt rác tại miệng thu trên toàn địa bàn quản lý.
Theo tính toán của công ty thoát nước Hà Nội, nếu lượng mưa khoảng 50 mm trên giờ, trên địa bàn thành phố không có điểm úng ngập nào.
Lượng mưa trên 70 mm trên giờ, ở Hà Nội có khoảng 11 điểm úng ngập.
Lãnh đạo công ty thoát nước Hà Nội cho biết, do lượng mưa tối 12 tháng 5 vượt quá công suất của hệ thống thoát nước trên địa bàn thành phố.
Nên xảy ra ngập úng cục bộ tại một số khu vực.
Tuy nhiên, khoảng 30 phút sau khi tạnh mưa, các điểm ngập úng ở địa bàn do công ty quản lý đã rút hết nước.
Chia sẻ về nguyên nhân ngập úng ở phía Tây Hà Nội, lãnh đạo công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Nguyên nhân chủ yếu là do kênh La Khê đoạn qua quận Hà Đông chưa hoàn thành.
Điều đó dẫn đến việc dù trạm bơm Yên Nghĩa có công suất 120 m ba trên giây, nhưng chỉ vận hành chưa đến 40% công suất.
Ngoài ra, theo lãnh đạo công ty thoát nước Hà Nội, nguyên nhân gây ngập úng phía Tây còn do lòng sông Nhuệ bị bùn lấp đầy, ảnh hưởng đến dòng chảy.
Để phía Tây thoát cảnh ngập úng, ngoài việc sớm hoàn thành kênh La Khê, thành phố cần nạo vét để tạo dòng chảy cho sông Nhuệ.
Đại diện công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Còn theo bà Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13, tình trạng ngập úng trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra đã nhiều năm, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo bà, dù các cấp ngành của thành phố Hà Nội có nhiều cố gắng, nhưng mới chỉ giải quyết ngập úng cục bộ ở một vài khu vực trong nội thành.
Thành phố Hà Nội cần ra soát tổng thể các dự án thoát nước trên địa bàn, đặc biệt là trạm bơm Yên Nghĩa.
Nếu thiếu vốn, cần phải cấp vốn ngay cho chủ đầu tư hoàn thành dự án.
Còn nếu vướng giải phóng mặt bằng, phải đốc thúc các quận huyện, sở ngành tìm giải pháp tháo gỡ.
Có như vậy, vào mùa mưa, người dân thủ đô mới hy vọng hết cảnh ngập úng.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Ngày 13 tháng 5, lực lượng cứu hộ Indonesia đã tìm thấy các nạn nhân mất tích sau lũ quét.
Nâng số nạn nhân thiệt mạng lên ít nhất 44 người và 15 người khác mất tích vẫn chưa được tìm thấy.
Mưa gió mùa gây lũ quét và dung nham lạnh đã diễn ra trên đảo Sumatra của Indonesia vào cuối tuần qua.
Những trận mưa lớn cùng với bùn lở và dung nham lạnh từ núi lửa Merapi đã khiến một con sông tràn bờ.
Trận lũ quét qua các ngôi làng ven núi dọc theo bốn huyện ở tỉnh Tây Sumatra ngay trước nửa đêm 11 tháng 5 theo giờ địa phương.
Người phát ngôn cơ quan quản lý thiên tai quốc gia Indonesia, ông Abdul Muhari cho biết.
Nước lũ đã cuốn trôi người dân và nhấn chìm hàng trăm ngôi nhà và tòa nhà, đồng thời buộc.
Hơn 3.100 người phải sơ tán đến nơi trú ẩn tạm thời ở các huyện Agam và Tanah Datar.
Ông Muhari cho biết trong một cuộc họp báo rằng thêm thi thể nạn nhân đã được tìm thấy hôm 13 tháng 5.
Nâng tổng số người tử vong lên 44.
Ông cho biết ít nhất 19 người khác bị thương trong trận lũ quét và lực lượng cứu hộ đang tìm kiếm 15 người mất tích.
Giới chức địa phương đã phải vật lộn để đưa máy kéo và các thiết bị hạng nặng khác.
Đến khu vực trên qua những con đường bị nước lũ cuốn trôi sau khi lũ quét bao phủ với bùn và đất đá.
Cảnh sát, binh lính và người dân đã dùng tay, xẻng và cuốc đào bới đống đổ nát vì mưa.
Đường bị hư hỏng và bùn dày đã cản trở tiến trình của họ.
Hoạt động tìm kiếm và cứu hộ đã bị dừng lại vào tối 13 tháng 5 do trời tối và mưa.
Khiến các khu vực bị tàn phá dọc các con sông trở nên bất ổn.
Hoạt động sẽ tiếp tục vào đầu ngày 14 tháng 5.
Chính quyền địa phương cho biết có 4 huyện của tỉnh Tây Sumatra bị ảnh hưởng nặng nề do lũ quét.
Ở khu vực núi Merapi, trong đó huyện Agam, nơi bị thiệt hại nặng nề nhất.
Đã quyết định ứng phó khẩn cấp với thảm họa trong 14 ngày, từ ngày 12 đến ngày 25 tháng 5.
Trong thời gian ứng phó khẩn cấp, các nỗ lực sẽ tập trung vào việc tìm kiếm và sơ tán nạn nhân.
Sửa chữa nhà cửa của người dân.
Hiện một số thiết bị hạng nặng đã được triển khai tới khu vực này để nạo vét, khơi thông dòng chảy trên sông.
Cơ quan quản lý thiên tai quốc gia Indonesia đã kêu gọi người dân sống ở quanh con sông.
Bắt nguồn từ núi Merapi, nâng cao cảnh giác và sơ tán đến nơi an toàn.
Merapi là một trong số hơn 120 ngọn núi lửa đang hoạt động ở Indonesia.
Đất nước này dễ bị biến động địa chấn vì nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Một vòng cung núi lửa và các đường đứt gãy bao quanh lưu vực Thái Bình Dương.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai 15 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rải rác và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Đà Nẵng, Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết.
Của một số tỉnh.